Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa, tại thôn Đồng Cốc, xã Xuân Phú, huyện Thọ Xuân.
Đã ghi nhận một ổ dịch sốt xuất huyết, cũng là ổ dịch đầu tiên trong năm 2019 trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, tại ổ dịch này đã có hai bệnh nhân dương tính với virus sốt xuất huyết.
Một số trường hợp khác đang tiếp tục được giám sát.
Sau khi phát hiện ca bệnh sốt xuất huyết đầu tiên và điều tra có vector truyền bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn.
Ngành y tế huyện Thọ Xuân đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức vệ sinh môi trường.
Làm sạch nguồn nước, diệt bọ gậy, tổ chức phun hóa chất diệt muỗi trong vòng bán kính 200 m kể từ nhà bệnh nhân.